Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác công an quý 3 năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 4 năm 2019.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị, cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị thuộc Bộ.
Trong quý 3 năm 2019, lực lượng công an đã làm tốt công tác phân tích, đánh giá.
Dự báo sát tình hình, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa.
Làm thất bại âm mưu và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, hội nghị quốc tế và hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trọng tâm là kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Đồng thời thực hiện hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Quốc hội, Chính phủ về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Công tác điều tra, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy.
Tội phạm công nghệ cao, công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội.
Cải cách hành chính đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nổi bật đã điều tra, khám phá hơn 9.800 vụ phạm pháp hình sự, bắt hơn 18.000 đối tượng.
Triệt phá 482 băng nhóm tội phạm, thu giữ hơn 280 kg heroin cùng hơn 220.000 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của các cấp chính quyền.
Nhờ đó, an ninh trật tự tại các địa bàn thí điểm bố trí công an xã chính quy.
Có sự chuyển biến rõ nét, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật giảm.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong những tháng còn lại của năm 2019.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, sự kiện chính trị xã hội quan trọng.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế tại Việt Nam.
Tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, bảo vệ bí mật nhà nước.
Đảm bảo an ninh, an toàn mạng thông tin quốc gia, mạng thông tin nội bộ.
Tập trung triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến đến Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã giai đoạn 2019-2021 gắn với triển khai công an xã chính quy.
Giải quyết ổn định từ cơ sở các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự nổi lên được xã hội quan tâm.
Đối với các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi.
Chỉ đạo phải đảm bảo tiến độ điều tra xử lý, triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Và các cao điểm chuyên đề về đấu tranh với tội phạm ma túy, tội phạm xâm hại phụ nữ, trẻ em.